Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith đã chủ trì cuộc họp báo đầu tiên để thông báo về tình hình sự cố vỡ đập vừa qua sau khi ông đi thị sát thực địa tại huyện Sạ Nảm Say, tỉnh Atapu, cũng như chỉ đạo các cơ quan chức năng nhanh chóng giải quyết sự cố.
Theo Thủ tướng Lào, nguyên nhân sự cố là do trời mưa to kéo dài khiến khối lượng nước tăng quá nhanh dẫn đến vỡ đập, kéo theo lượng nước đổ về hạ lưu quá nhanh.
Do vậy người dân đã không thể tránh kịp, nhà cửa ngập sâu dưới nước và bị nước cuốn trôi.
Vụ vỡ đập thủy điện đã làm 13 bản của huyện Sạn Nảm Xây bị ngập chìm trong nước, trong đó có 6 bản bị ảnh hưởng nặng nề nhất với 919 hộ và 3.780 dân.
Đến thời điểm hiện nay đã xác định được 131 người mất tích, trong đó mới tìm thấy một thi thể.
Hơn 5.880 người dân trong vùng bị ảnh hưởng đã được huyện bố trí sinh sống tại các trường, trụ sở hành chính khu trung tâm huyện.
Do nước ngày càng đổ về hạ lưu nên có thêm 6 bản nằm phía dưới hạ lưu bắt đầu bị ảnh hưởng.
Chính phủ Lào cũng đã thành lập ban chuyên trách để đánh giá thiệt hại, tìm nguyên nhân chính gây ra sự cố vỡ đập thủy điện.
Cùng chủ đầu tư dự án kiểm tra trách nhiệm và nghĩa vụ các bên trong việc giải quyết sự cố và giúp người dân sớm ổn định lại cuộc sống.